công an phường châu sơn thành phố phổ lý phát hiện bắt quả tăng đối tượng nguyễn xuân tùng

Toàn bộ tăng vật là 2 kg ma túy đá, một quả lựu đạn, một xe máy, hai điện thoại di động và một số vật chứng có liên quan khác.

Trộm cắp tài sản. Do mâu thuẫn trong việc vay nợ, các đối tượng cho vay đã đem chất nổ đến gây nổ.
Tại nhà con nợ ở Hải Dương khiến dư luận bức xúc.
Liên quan đến vụ việc này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ninh Giang.
Đã quyết định khởi tố bị can và tạm giữ hình sự bốn đối tượng gồm Phạm Văn Biển.
Nguyễn Đình Nhất cùng chú tại huyện Tứ Kỳ, Trần Văn Đại chú tại tỉnh Quảng Ninh.
Và Nguyễn Văn Phương, chú tại huyện Ninh Giang về hành vi cố ý gây hư hỏng tài sản.
Vào đêm ngày 27 tháng 1, nhóm đối tượng trên do Biển cầm đầu đã dùng chất nổ.
Làm hư hỏng nhiều tài sản tại nhà của anh Hà Đinh Luyên ở thôn Do Nghĩa.
Xã Nghĩa An, Ninh Giang, gây thiệt hại khoảng 20 triệu đồng.
Nguyên nhân là do vợ chồng anh Luyên có mâu thuẫn nợ nần với bà Phạm Thị Hợp.
Ở xã Đại Hợp, huyện Tứ Kỳ.
Bốn đối tượng trên đã dùng chất nổ để đòi nợ cho bà Hợp.
Tiếp tục với các thông tin đáng chú ý khác.
Mặc dù đang là ngày 29 Tết, nhưng các lực lượng cứu nạn của Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn.
Sở Chỉ huy Bộ Quốc phòng, Sở Chỉ huy Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Vẫn đang tích cực chỉ đạo phương án cứu nạn tàu container trọng tải 11.000 tấn của Singapore.
Bị cháy trên vùng biển Việt Nam.
Tàu container trọng tải 11.000 tấn trên hành trình từ Hồng Kông đi Singapore.
Khi ngang vùng biển Việt Nam vào ngày 1 tháng 2 đã bị cháy tại khoang hàng hóa.
Theo Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, thì tàu APL Vancouver do ông Miok Jelko quốc tịch Croatia làm thuyền trưởng.
Trên tàu vận chuyển khoảng 4.515 container, chủ yếu là hàng hóa tiêu dùng và thực phẩm.
Trong đó hàng hóa dễ cháy và độc hại có 8 chủng loại đựng trong 134 container.
Chưa biết vị trí cụ thể, tuy nhiên bước đầu xác định tại vị trí cháy không có hàng hóa độc hại.
mười một chuyên gia đã đưa các thiết bị
Chuyên dụng lên tàu bị nạn để xác định nguyên nhân và tìm các biện pháp dập tắt đám cháy.
Hiện đám cháy đã suy giảm, chỉ còn một lượng ít khói bốc lên từ khoang hàng số 7.
Các chuyên gia nhận định để dập tắt hoàn toàn đám cháy phải mất ít nhất một tuần.
Số vụ và số người bị thương vì tai nạn giao thông trong ngày 29 tháng Chạp đã tăng cao so với ngày hôm qua.
Khi cả nước xảy ra 34 vụ tai nạn giao thông làm chết 17 người, bị thương 37 người, đều trên tuyến đường bộ.
Như vậy là so với ngày 2 tháng 2.
Tức ngày 28 tháng Chạp, dù đã giảm 4 người chết nhưng tai nạn giao thông đã tăng 8 vụ, tăng 26 người bị thương.
Vào 21 h tối ngày 2 tháng 2, xe khách chạy tuyến Vũng Tàu Sóc Trăng trên quốc lộ 51 đã leo lên giải phân cách.
Tông gãy trụ đèn chiếu sáng và biển báo giao thông rồi lật nghiêng.
Vụ tai nạn không có người tử vong nhưng làm 5 hành khách bị thương phải đưa tới bệnh viện cấp cứu.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, xe ô tô con 4 chỗ mang biển kiểm soát 51F.
Lưu thông theo hướng Bắc Nam đến cầu Huỳnh Kim thuộc phường Nhân Hòa, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Thì mất lái rơi xuống sông và khiến lái xe tử vong.
Trong ngày, trên tuyến đường bộ, lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương đã phát hiện kiểm tra.
Xử lý lập biên bản 4.433 trường hợp vi phạm, ra quyết định xử phạt với tổng số tiền là 3,3 tỷ đồng.
Tạm giữ 426 phương tiện và 724 giấy tờ các loại, tước 165 giấy phép lái xe.
Hệ thống đường dây nóng của Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đã tiếp nhận 17 lượt phản ánh về tình trạng.
Một số xe khách chở quá số người quy định, ùn ứ tại một số tuyến đường khi xảy ra tai nạn giao thông.
Các thông tin đã được chuyển đến lực lượng chức năng để kiểm tra và xử lý.
Là thành phố trung tâm của miền Trung, Đà Nẵng luôn là tâm điểm thu hút du khách, nhất là trong dịp Tết cổ truyền.
Chính vì thế mà vấn đề an ninh trật tự, an toàn giao thông được nhiều người quan tâm hơn cả.
Và ở thời điểm này thì lực lượng thành công an.
Của thành phố Đà Nẵng đã đồng loạt triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Siết chặt an ninh, bảo vệ tuyệt đối an toàn cho hoạt động vui chơi giải trí của người dân và du khách.
Nút giao thông cầu Rồng Nguyễn Văn Linh cùng các tuyến khác như Trần Phú, Lê Duẩn vào ngày 29 Tết, tấp nập xe cộ.
Công viên Hoa Xuân Bạch Đằng, lưu lượng du khách thập phương đã bắt đầu nhộn nhịp.
Bên cạnh việc điều tiết, lực lượng cảnh sát giao thông quận Hải Châu đã nhắc nhở các chủ phương tiện đậu đỗ đúng nơi quy định.
Tránh ảnh hưởng đến trật tự công cộng.
Ngoài ra, công tác tuần tra kiểm soát cũng được lên kế hoạch duy trì thường xuyên.
Đơn vị cũng sẽ tổ chức tuyên truyền cho người dân để nắm về cái chủ trương của thành phố.
Kể cả là cái việc tổ chức bắn pháo hoa trong đêm giao thừa.
Làm sao đó để đảm bảo tốt nhất cái tình hình trật tự an toàn giao thông, đặc biệt là trong đêm giao thừa.
Đặc biệt trong dịp Tết năm nay, Công an thành phố Đà Nẵng sẽ tăng cường.
Thêm hai tổ công tác của lực lượng 911.
Theo đó, 5 tổ 911 sẽ phối hợp tác chiến với lực lượng 8394 tại cơ sở.
Tăng cường tuần tra, tiến hành chốt chặn tại các tuyến sung yếu.
Qua đó từng bước đấu tranh, ngăn chặn các đối tượng mua bán ma túy.
Cho vay nặng lãi, tàng trữ hung khí trong những ngày Tết Nguyên đán.
Kế hoạch thường xuyên là chúng tôi tổ chức tuần tra kiểm soát theo kế hoạch 8394.
Đó là hoạt động nổi hàng đêm để nhằm ngăn chặn.
Và phát huy lực lượng của các ban ngành liên quan phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Để mà tạo ra là một cái công tác tuần tra khép kín trên địa bàn của thành phố.
Nhằm là phát hiện các loại tội phạm, sẵn sàng xử lý các loại tội phạm.
Mà có thể xảy ra và đảm bảo cho cái sự bình yên của nhân dân.
Bởi vì những ngày Tết thì có lẽ là dân người ta đi.
Là coi như người ta cũng phải tập trung vào cái chuyện làm ăn buôn bán của họ.
Cho nên là.
Người ta sẽ thức khuya dậy sớm.
Thì khi người ta ra đường, người ta phải đảm bảo cái sự an tâm.
Rằng là sẽ có lực lượng công an ở trên đường.
Trên các cái trục đường để đảm bảo cái sự bình yên của nhân dân.
Và sẵn sàng giải quyết những vụ việc.
Mà do đối tượng hình sự gây ra đối với lại nhân dân.
Bên cạnh sự nỗ lực của lực lượng công an để đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Người dân và du khách cần tự giác chấp hành nghiêm các quy định khi tham gia giao thông.
Nâng cao tinh thần cảnh giác.
Nhất là nơi diễn ra các sự kiện đông người.
Để chào đón một năm mới vui tươi, đầm ấm và an toàn.
Tiếp tục các tin tức khác, với tinh thần tương thân tương ái.
Đảng, Nhà nước luôn dành sự quan tâm đặc biệt.
Để chăm lo Tết cho người nghèo và các đối tượng chính sách.
Tính đến hết ngày 31 tháng 1 năm 2019, tức là ngày 26 Tết.
Tổng cục Dự trữ Nhà nước đã hoàn thành 100% kế hoạch.
Xuất cấp hơn 7.805 tấn gạo để hỗ trợ cho 520.350.

Năm nay, để người dân vùng khó khăn, vùng bị thiên tai hạn hán mất mùa.
Được đón Tết cổ truyền của dân tộc trong đầm ấm và vui tươi.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành 6 quyết định xuất 7.805,31 tấn gạo.
Từ nguồn dự trữ quốc gia để hỗ trợ 520.354 nhân khẩu của 14 tỉnh.
Gồm Ninh Thuận, Tuyên Quang, Nghệ An, Hà Giang, Phú Yên, Bình Định.
Quảng Bình, Yên Bái, Cao Bằng, Gia Lai, Hòa Bình, Đắk Lắc, Con Tum và Thanh Hóa.
Ngân hàng Nhà nước vừa yêu cầu các chi nhánh tỉnh, thành phố kịp thời xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với những trường hợp máy ATM thiếu tiền, không hoạt động do lỗi chủ quan của ngân hàng.
Cụ thể, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các đơn vị tăng cường chỉ đạo kiểm tra giám sát các tổ chức tín dụng trên địa bàn.
Nhằm đảm bảo chi đủ cơ cấu các loại mệnh giá tiền cho khách hàng, nâng cao chất lượng dịch vụ.
Theo dõi tồn quỹ và tiếp quỹ kịp thời, đảm bảo các máy ATM hoạt động 24 trên 24 giờ.
Chủ động xử lý kịp thời các tình huống xảy ra khi nhu cầu rút tiền lớn tập trung vào thời điểm giáp Tết Nguyên đán.
Theo công điện mới nhất của Ngân hàng Nhà nước gửi các đơn vị, Ngân hàng Nhà nước yêu cầu cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Chỉ đạo thanh tra giám sát ngân hàng nhà nước chi nhánh tỉnh, thành phố.
Phối hợp với các cơ quan chức năng địa phương tăng cường kiểm tra kịp thời và kiên quyết xử lý các vi phạm.
Vừa rồi là một số tin tức cập nhật 24 giờ qua và tiếp theo như thường lệ sẽ là nhịp sống.
từ trường quay tp hcm
xin chào trường quay hà nội
Phố Hồ Chí Minh.
xin chào trường quay hà nội
Nội. Thưa quý vị và các.
Bạn nhịp sống 24/7 ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn xem những thông tin hết sức sôi động.
Trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội ở phía Nam.
Trong ngày cận Tết 29 tháng Chạp này.
Nhưng trước hết, Bảo Trân xin mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức quan trọng khác.
Thưa quý vị, dịp Tết năm nay.
Với tinh thần cả nước chung tay vì người nghèo.
Các địa phương, các ngành, các cấp.
Ở thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều chương trình quà tặng.
Dành cho người nghèo, đối tượng chính sách.
Góp phần giúp bà con đón Tết.
Cổ truyền đầm ấm.
Năm nay, thành phố Hồ Chí Minh đã trích 800 tỷ đồng.
Từ nguồn ngân sách để chăm lo Tết Nguyên đáng hai nghìn hai mươi.
Tăng khoảng 35 tỷ đồng.
so với năm hai nghìn mười tám
Cùng với sự chăm lo của chính quyền.
Là sự chung tay góp sức từ cộng đồng.
Từ các nhà tài trợ với số tiền khoảng 500 tỷ đồng.
Ngoài các suất quà của thành phố.
Các địa phương tùy vào điều kiện và thực tế.
Có thể có cơ chế chính sách hỗ trợ.
Gia đình chính sách xã hội.
Có nhiều khó khăn trên địa bàn quản lý.
Đảm bảo các đối tượng đều có Tết.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng giao các ủy ban nhân dân.
Quận quyện thị xã, thủ trưởng.
Các đơn vị liên quan huy động các nguồn lực.
Sự trợ giúp của các tổ chức đơn vị cá nhân.
và cộng đồng thăm hỏi, tặng quà.
Động viên các đối tượng chính sách xã hội.
Khó khăn nhân dịp Tết Nguyên Đán.
Trong các ngày lễ Tết là thời điểm.
Mà nhu cầu sử dụng máu tại các bệnh viện tăng cao.
Trong khi đó, nguồn cung cấp máu sẽ tạm thời bị ngưng.
Để đảm bảo lượng máu cho các hoạt động khám chữa bệnh.
Trong dịp Tết Nguyên đán, các bệnh viện lớn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã có nhiều nỗ lực.
Để thu gom, dự trữ và tiết kiệm máu.
Trung tâm Truyền máu Huyết học.
Bệnh viện Chợ Rẫy là một trong những đơn vị.
Cung ứng máu cho các bệnh viện khu vực Đông Nam Bộ.
Và Tây Nguyên. Ước tính mỗi ngày.
Nhu cầu sử dụng máu cho cấp cứu và điều trị.
Tại bệnh viện Chợ Rẫy từ 100 đến 200 đơn vị.
Lượng máu phân phối cho các bệnh viện.
Trong dịp Tết là 1.500 đơn vị.
Tính đến thời điểm hiện tại, trung tâm truyền máu.
Huyết học Bệnh viện Chợ Rẫy đã dự trữ.
Sẵn hơn 5.000 đơn vị máu.
Và tạm ngưng các hoạt động tiếp nhận máu.
cho đến giữa tháng hai năm hai nghìn mười chín
Nó có một cái khác biệt.
Đó là vì chúng ta nghỉ Tết.
Thời gian nghỉ Tết nó dài hơn những năm trước.
Cho nên cái lượng.
Máu dự trữ như thế đó.
Thì có thể nó cũng sẽ.
Không có đủ.
Nếu có một cái sự cố.
Thảm họa hay là một cái sự cố.
Tai nạn giao thông mà.
Nhiều người sử dụng máu.
Thì có thể.
Nó sẽ thiếu hụt.
Nhưng theo mỗi năm.
Thì những ngày Tết.
Thường bệnh nhân giảm cho nên.
Cái vấn đề sử dụng bệnh nhân ở tại nội trú.
Thì không có nhiều.
Chỉ có phụ thuộc vào vấn đề là tai nạn thôi.
Nếu như mọi năm.
Thời điểm cuối năm, các trung tâm truyền máu huyết học cả nước.
Thường xuyên phát đi thông báo thiếu nhóm máu O.
Thì năm nay lượng máu này được dự trữ.
Đảm bảo để phục vụ nhu cầu cấp cứu.
Cũng như điều trị cho người bệnh.
Cái máu ô thường thường.
Nó khan hiếm là do tình hình.
Sử dụng trên lâm sàng.
Thí dụ như là khan hiếm máu A hoặc là máu B.
Hoặc là AB.
Thì các bác sĩ.
Sẽ chỉ định sử dụng máu O.
Chính vì vậy mà các nhóm máu nào đó.
Nó thiếu thì sẽ kéo theo máu u.
Nó thiếu, nó khan hiếm.
Nhưng riêng năm nay thì cái số lượng máu.
Dự trữ mình của mình máu ô là tương đối.
Nó ổn định.
Việc chủ động điều phối để đảm bảo.
Máu điều trị cho bệnh nhân trong dịp Tết.
Luôn được các trung tâm truyền máu huyết học.
Triển khai từ 2 tháng trước Tết.
Thế nhưng nguồn máu dự trữ vẫn luôn trong tình trạng.
An Đông, bởi hoạt động hiến máu.
Thường diễn ra theo phong trào.
Chính vì vậy, ngân hàng máu sẽ kiến nghị thành phố.
Tăng chỉ tiêu cho các quận huyện.
Và kêu gọi người dân tăng số lần hiến máu.
Lên 2 đến 4 lần một năm.
Nhằm đảm bảo lượng máu dự trữ dồi dào và chất lượng.
Thưa quý vị, dịp sát Tết.
Là dịp mà dưa hấu và các loại.
Trái cây khác đắt hàng khi có nhiều khách hàng.
Đều tìm mua để chưng trên mâm ngũ quả.
Cúng giao thừa.
Theo ghi nhận của phóng viên.
Nhịp sống 24 trên 7.
Tại các chợ và siêu thị.
Ngoài bưởi dừa thì dưa hấu là một.
Trong các loại trái cây được bày bán nhiều nhất.
Giá dưa hấu cũng giao động từ 13.500 đồng.
Một kg cho loại thường.
Tới loại không hạt là 20 đồng một kg.
Ngoài ra, dịch vụ khắc chữ kèm theo dưa.
Cũng được người tiêu dùng ưa chuộng.
Bán cái giá rất là phải chăng so với ngày thường rồi.
Nhưng mà người ta gần như.
Người dân người ta.
Mua cái giá mà sổ nó quen đi rồi.
Người ta chỉ đến người ta hỏi thôi.
Cho nên là mình bán rất là chậm.
Canh vào cái giờ chiều 30 là người ta đi mua.
Mà cái giấc đó thì mình rất là sợ.
Mình sợ là còn ế.
Qua năm sẽ không có bán được.
Cái giá dưa khác năm nay so với năm ngoái.
Là những cái thợ khác là người ta.
Lấy công rất là cao.
Cho nên là mình bán.
Mình bán dưa là mình chỉ bán ký thôi.
Mình lấy cái tiền.
Ví dụ người ta khắc cho mình 50.000 một trái.

mình cũng chỉ lấy giá năm mươi đồng

Theo các tiểu thương.
Lượng dưa tới thời điểm này bán chậm hơn so với năm 2022.
Vì tâm lý mua giờ chót giờ hạ giá của người tiêu dùng.
Ngoài dưa hấu.
Thì các loại trái cây dùng để chưng cúng khác như bưởi, dừa.
Và các đội dịch vụ chuẩn bị mâm cỗ, mâm ngũ quả và đồ cúng.
Cũng là một trong những dịch vụ và mặt hàng.
Được người tiêu dùng lùng mua trong những dịp sát thời điểm giao thừa.
Không khí Tết Nguyên đán đang rộn ràng khắp mọi nhà.
Từ thành thị đến nông thôn.
Thời điểm này nhà nhà đều trang hoàng đón Tết.
Ở miền Tây Nam Bộ, nhiều gia đình chọn chưng Tết.
Với các món gần gũi với nghề nghiệp vùng miền.
Nhưng cũng không kém phần độc đáo.
Với ý nghĩa đầy đủ sum vầy.
Đồng bằng sông Cửu Long vốn là vựa lúa của cả nước.
Người dân nơi đây phần lớn gắn bó với cây lúa quanh năm.
Ý nguyện mong muốn những vụ mùa đầy bồ trúng giá.
Được bà con hiện thực hóa bằng việc.
Cho cây lúa lên chậu để chưng trong dịp Tết Nguyên đán này.
Bên cạnh việc cầu mong một năm mới bội thu.
Thì việc cho cây lúa lên chậu bán chưng Tết.
Cũng giúp nhà nông tăng thêm thu nhập trong dịp xuân về.
Mấy năm nay tôi trồng bắp không à.
Lên chậu đó bán.
Năm nay thấy lúa nhà lòng trồng lên chậu bán.
3 5 3 5 bụi, 5 bụi nè.
Tưới nước, tưới phân, xịt sâu, xịt dưỡng.
Bữa 28 tới tôi đẩy đi bán.
Để xe đẩy cái tôi đẩy qua Trà Đư tôi bán xuống đến.
Trà đư đó. Để cho bán dài dài theo người ta vậy đó.
Những năm gần đây, xu hướng đưa nông sản lên chậu bán chưng Tết.
Như một loại hoa kiển trở nên phổ biến ở các địa phương.
Có thế mạnh về nông nghiệp.
Tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp những ngày này.
Bà con bày bán các loại cây trồng chưng Tết độc lạ.
Thu hút thị hiếu người tiêu dùng.
Các loại nông sản như bắp, đu đủ, thơm son thái hay ớt.
Bầu, dừa đều có thể vào chậu.
Theo bà con, việc chưng các loại nông sản này.
Mang ý nghĩa như tên gọi của nó.
Ta nói bắp là mình mần ăn đậu vô bắp.
Thay vì mình chưng cái này nhìn nó cái khác lạ hơn ta.
Nhưng mà nó ít tốn tiền, không tốn tiền.
Hôm nay thì đem cái này gì thì người ta nói bắp thì nó chắc ăn đây nè.
Vừa hủ qua nó khổ nó qua rồi.
Còn thọ thì sống được bông thọ thọ thọ lắm đó.
Thì giá giờ lúa cho nó trúng vào vào đi.
chứ làm gì mà
Cho nó giàu có mình vui vẻ.
Giá các loại nông sản này giao động từ 20.
Cho đến trên 100.000 đồng một chậu.
Việc đưa nông sản lên chậu đã giúp nhiều nhà vườn.
Nâng cao giá trị cây trồng gấp nhiều lần.
So với canh tác trên ruộng rẫy.
Cách làm sáng tạo và bắt kịp xu thế thị trường.
Giúp nhiều nông dân có nguồn thu nhập.
Từ vài triệu đến vài chục triệu đồng.
Trong vụ Tết năm nay.
Trồng hoa này cũng mấy.
Cũng năm ngoái năm nay cũng với hủ hoa.
Rồi bán Tết cho người ta chưng Tết đó.
Cây bắp thì nó không có giá trị.
Giá cây bắp lên cái chậu gì đó.
Thì bán cũng được là 20.000 một chậu vậy đó. Mua.
Mong muốn mùa màng cho nó đạt kết quả đi.
Thời điểm này, màu sắc Tết cổ truyền.
Đang tràn ngập khắp các ngã đường.
Nơi nơi như khoác lên mình chiếc áo mới.
Hoạt động mua bán.
Sắm sửa Tết cũng nhộn nhịp hơn.
Tất cả đều hướng đến một năm mới bình an sum vầy.
Bản tin nhịp sống 24/7 xin được kết thúc tại đây.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Còn bây giờ, Bảo Trân xin mời quý vị quay trở lại trường quay Hà Nội.
tiếp tục với bản tin an ninh hai mươi bốn h
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Những việc cần làm trước tiên là.
Chỉnh đốn lại Đảng.
Bài học về công tác xây dựng Đảng của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong 89 năm qua.
Vẫn còn nguyên giá trị.
Trung Quốc kỷ luật hơn 80 quan chức có liên quan đến vụ bê bối vaccine năm 2018.
Thưa quý vị và các bạn.
Hôm nay ngày 3 tháng 2.
Kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Mùng 3 tháng 2 năm 1930.
Mùng 3 tháng 2 năm 2019.
89 năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Đất nước ta không chỉ bảo vệ vững chắc nền độc lập, thống nhất của Tổ quốc.
Mà còn đẩy mạnh công cuộc phát triển kinh tế xã hội.
Cải thiện và nâng cao đời sống mọi mặt của nhân dân.
Phát triển đất nước theo con đường xã hội chủ nghĩa.
Trong đó, mỗi cán bộ, đảng viên và người dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Càng thấy rõ hơn trách nhiệm của mình.
Nguyện đi theo Đảng, xây dựng Đảng.
Ngày càng trong sạch vững mạnh.
Ra sức thi đua, phấn đấu.
thực hiện nhiệm vụ năm hai nghìn mười chín
tám mươi chín năm về trước
vào mùa xuân năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc đã chủ trì hội nghị.
Hợp nhất các tổ chức cộng sản.
Để thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Sự ra đời của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Là một sự kiện lịch sử trọng đại.
Mở ra bước ngoặt căn bản trong sự phát triển của dân tộc.
Lần đầu tiên trong lịch sử.
Việt Nam đã có một chính đảng.
Mang bản chất cách mạng và khoa học.
Đủ sức lãnh đạo nhân dân giành quyền sống, quyền tự do.
Quyền mưu cầu hạnh phúc.
Và các quyền dân tộc cơ bản khác.
Để xây dựng và phát triển đất nước.
Nước ta đã thay đổi về mọi mặt.
Từ kinh tế, chính trị đến văn hóa xã hội.
Vai trò vị thế của Việt Nam được nâng cao trên trường quốc tế.
Phát huy những thành quả đó.
Đảng bộ và nhân dân tp hcm.
Đã không ngừng phấn đấu khắc phục khó khăn.
Năm 2019. Năm 2019, kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam và cũng tròn 50 năm toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong di chúc trước lúc đi xa, người đã khẳng định việc cần làm trước tiên là chỉnh đốn lại Đảng. Đây là bài học có giá trị vượt thời gian trong công tác xây dựng Đảng hiện nay.
Theo Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đảng ta là đảng cầm quyền, nhưng đảng sẽ không giữ được vị trí lãnh đạo nếu quyền lực bị tha hóa, cán bộ đảng viên rơi vào chủ nghĩa cá nhân mà lộng quyền, lạm quyền và tham quyền.
Những hiện tượng đó sẽ đánh mất niềm tin của nhân dân vào Đảng.
Nhờ tiên đoán được những nguy cơ của một đảng cầm quyền, nên ngay câu đầu tiên nhắn gửi đảng viên, đồng bào chiến sĩ cả nước, bác đã nói về đảng, về giá trị của sự đoàn kết trong đảng.
Bác cũng từng khẳng định vai trò của sự đoàn kết trong công tác xây dựng Đảng, phải giữ gìn sự đoàn kết nhất trí của Đảng như giữ gìn con ngươi của mắt mình.
Trước khi ra đi, Bác còn nhắc đến điều đó, đủ biết rằng việc đoàn kết trong Đảng là vô cùng quan trọng.
Nhưng đoàn kết thì đoàn kết thế nào? Chứ không phải là đoàn kết đó là nịnh nhau, không phải đoàn kết có nghĩa là để không mất lòng nhau.
Nhưng lại mất lòng dân thì không được. Cái đoàn kết bác nói là sự đoàn kết trong tự phê bình, phê bình làm cho Đảng càng ngày càng trong sạch hơn.
Thế thì cái chỉnh đốn lại Đảng ở đây ấy, theo cái nghĩa là Bác căn dặn là phải phát huy tốt những cái mặt thành công tích cực.
Nhưng đồng thời phải ngăn chặn cái biểu hiện suy thoái, biểu hiện hư hỏng của một bộ phận cán bộ.
Đảng viên. Đấy, cái chỉnh đốn theo cái nghĩa như vậy thì mới xứng đáng là cái đảng tiên phong để hoàn thành cái trách nhiệm lãnh đạo và cầm quyền của đảng.
Rồi Bác luôn luôn nhấn mạnh thì Đảng ta là một đảng cầm quyền.
Cũng theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Trọng Phúc, việc nhiều cán bộ đảng viên, trong đó có đảng viên giữ chức vụ cấp cao.
Bị xử lý đến mức thi hành quyết định kỷ luật bằng hình thức cách tất cả các chức vụ trong Đảng.
Điều này một lần nữa khẳng định tinh thần quyết tâm làm trong sạch Đảng.
Của Đảng ta. Cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng làm trong sạch bộ máy và đội ngũ cán bộ.
Đảng đã và đang khởi động cuộc đấu tranh, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đây chính là yếu tố then chốt, góp phần quyết định củng cố vai trò lãnh đạo của Đảng, uy tín của Đảng.
Hiện nay thì Đảng đang tập trung vào xây dựng chỉnh đốn Đảng trên bốn phương diện quan trọng.
Một là tư tưởng, để bảo vệ vững chắc cái nền tảng tư tưởng của Đảng, đó là chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh.
Rồi xây dựng Đảng về chính trị, rồi đường lối đổi mới để đảm bảo cho cách mạng đi đúng hướng.
Rồi xây dựng Đảng về tổ chức cán bộ. Và hiện nay có thể nói là tập trung vào cái xếp sắp bộ máy tổ chức của hệ thống chính trị.
Rồi lựa chọn cán bộ này, nâng cao chất lượng đảng viên này, làm khá bài bản.
Và đặc biệt là chúng ta Đảng đang đặt đúng vấn đề về xây dựng Đảng, về đạo đức theo tinh thần của Đại hội 12.
Thế có thể nói là cái công việc xây dựng chỉnh đốn Đảng đã thực hiện đúng đắn cái căn dặn của Bác ở trong di chúc.
Năm ở các thời kỳ khác nhau của cách mạng, Đảng luôn xác định đoàn kết thống nhất là một nguyên tắc tổ chức.
Hoạt động của Đảng là sinh mệnh của Đảng, là vấn đề sống còn của cách mạng.
Và như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định, đoàn kết thống nhất là nguồn gốc của sức mạnh, là then chốt của thành công.
Tinh thần và bài học đoàn kết được ghi nhận ngay từ ngày thành lập Đảng vẫn còn nguyên giá trị.
Hướng tới vì mục tiêu xây dựng đất nước Việt Nam hòa bình, độc lập, thống nhất, dân chủ, giàu mạnh, vững bước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Nhằm động viên ghi nhận sự cống hiến dũng cảm của các đồng chí công an xã và bảo vệ dân phố bị thương.
Hy sinh trong khi làm nhiệm vụ ngày 2 tháng 2, Công an tỉnh Cà Mau đã thành lập đoàn đến thăm, tặng quà các gia đình thương binh liệt sĩ trong lực lượng công an tỉnh.
Đoàn đã đến thăm tặng gia đình anh Nguyễn Thanh Đỉnh, sinh năm 1977, công an xã Việt Thắng, huyện Phú Tân, thương binh hạng 3 trên 4.
Và gia đình anh Đinh Khánh Nguyên, sinh năm 1988, công an xã Tân Hải.
Huyện Phú Tân, thương binh hạng 4 trên 4. Cả hai anh Đỉnh và Nguyên bị các đối tượng tấn công gây thương tích trong khi thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự.
Tại các nơi đến, lãnh đạo ban giám đốc Công an tỉnh Cà Mau đã ân cần hỏi thăm sức khỏe, điều kiện kinh tế của gia đình và động viên hai anh.
Tiếp tục phấn đấu hơn nữa trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương, góp phần bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị, sau chuyến hải trình trở về từ Trường Sa, nhóm phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã đến với gia đình của một chiến sĩ đang nhận nhiệm vụ trên đảo Sinh Tồn thuộc quần đảo Trường Sa để gửi đến gia đình những lời nhắn gửi của người con, người em từ nơi đảo xa.
Vắng các anh, Tết ở quê nhà cũng nhớ mong, song cả gia đình vẫn luôn tự hào và sẽ là hậu phương vững chắc, ủng hộ tinh thần để các anh vững lòng hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.